Ngày 6 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã chủ trì hội nghị Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã có những vi phạm khuyết điểm như sau. 1. Chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Về việc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành văn bản quy định có nội dung không đầy đủ, không đúng nguyên tắc theo quy định của Chính phủ, dẫn đến các vi phạm khuyết điểm trong xử lý nợ xấu, gây thất thu ngân sách nhà nước. 2. Vi phạm trong việc ký ban hành nghị quyết đồng ý cho Ngân hàng Xây dựng vay đặc biệt với lãi suất 0% và không có tài sản bảo đảm. 3. Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Trong việc chấp thuận cho nhóm Thiên Thanh được mua lại cổ phần của Ngân hàng Đại Tín.
Chấp thuận cho Phạm Công Danh là nhân sự dự kiến thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng.
Không kiểm soát đặc biệt đối với ngân hàng xây dựng. 4.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc khi không báo các cấp có thẩm quyền.
Cho chủ trương đối với những vấn đề lớn hệ trọng, không báo cáo đầy đủ.
Và thực hiện không đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc mua bắt buộc ba ngân hàng với giá 0 đồng là vi phạm nguyên tắc thẩm quyền.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các tổ chức tín dụng, nhiều cá nhân bị xử lý hình sự.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã nhận trách nhiệm.
Về những vi phạm khuyết điểm và tự nhận hình thức kỷ luật.
Xét bối cảnh tình hình, nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả.
Nguyên nhân vi phạm và quá trình công tác đóng góp của đồng chí đối với Đảng, Nhà nước.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Bình bằng hình thức cảnh cáo.